Hơn 70 năm qua, Đảng, Nhà nước luôn quan tâm, chăm lo người có công và đẩy mạnh công tác đền ơn đáp nghĩa.
Triển khai thực hiện đồng bộ các chính sách, chế độ ưu đãi người có công.
Tuy nhiên, hiện cả nước vẫn còn nhiều hồ sơ liệt sĩ, thương binh, hồ sơ người có công còn tồn đọng.
Đây là trăn trở lớn của những người làm chính sách ngành lao động thương binh và xã hội.
Để giải quyết những hồ sơ còn tồn đọng này, thời gian qua, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thực hiện quyết định số 408.
Của Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội về quy trình giải quyết hồ sơ người có công tồn đọng và đã mang đến những kết quả tích cực.
Thực sự nếu không có cái chủ trương của chính phủ và không có cách làm mới theo 408.
Thì chắc chắn là chúng ta không thể tháo gỡ những khó khăn trong lĩnh vực người có công.
Đặc biệt là giải quyết những tồn đọng người có công trên đối tượng là xác định liệt sĩ, thương binh và người hưởng chính sách trên thương binh.
Chỉ trong một năm thôi mà chúng ta đã giải quyết.
Gần 6.000 hồ sơ, trong đó 1.250 trường hợp đã được công nhận là liệt sĩ.
Tuy nhiên, bên cạnh nỗ lực của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thì vai trò, sự phối hợp của các bộ ban ngành liên quan, của chính quyền địa phương là rất quan trọng.
Chúng ta sẽ tiếp tục mở ra. Mở ra ở đây mở ra ba vấn đề.